Nhà máy lọc dầu Dung Quất vừa hoàn thành đợt bảo dưỡng tổng thể định kỳ lần 3, vượt tiến độ hơn một ngày so với kế hoạch.
Hiện nhà máy đã vận hành an toàn với 100% công suất.
Những ngày qua, các chuyên gia, kỹ sư đã tiến hành vận hành các phân xưởng quan trọng của nhà máy lọc dầu sau khi hoàn thành công tác bảo dưỡng lần.
Hiện công tác bảo dưỡng đã chính thức hoàn thành và nhà máy lọc dầu Dung Quất đã vận hành an toàn, đạt 100% công suất thiết kế, vượt tiến độ hơn một ngày so với kế hoạch đề ra.
Thành công của bảo dưỡng tổng thể lần 3 đã giúp nhà máy lọc dầu Dung Quất vận hành và cho ra sản phẩm sớm hơn 10 ngày so với kế hoạch, góp phần tăng thêm doanh thu hơn 1.507 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước 303 tỷ đồng và mang lại thêm gần 300 tỷ đồng lợi nhuận.
Hiện các chuyên gia kỹ sư vẫn tiếp tục theo dõi, vận hành nhà máy trong thời gian sau bảo dưỡng để xử lý các tình huống, sự cố có thể phát sinh sau đó.